Ở khu vực miền núi Quảng Nam, đồng bào Cơ Tu nhiều nơi vẫn còn duy trì tập tục cúng giàng mỗi khi có người thân đau ốm bệnh tật.
Vậy nhưng, ở làng Bút Nhót, xã Sông Côn, huyện Đông Giang, việc tổ chức cúng bái khi có người bị bệnh đã lùi xa từ nhiều năm nay.
Bởi ở đây đã có già làng, y sĩ A Tinh Cao Tin thường xuyên tuyên truyền giúp người dân vượt qua các hủ tục lạc hậu và chuyên tổ chức khám, điều trị bệnh miễn phí cho bà con.
Năm nay, dù đã ngoài 70 tuổi, nhưng ông A Tinh Cao Tin vẫn lặng lẽ chữa bệnh cứu người và trở thành tấm gương sáng cho ba lớp trẻ noi theo.
Ngày trước, ông A Tinh Cao Tin được đặc khu Quảng Đà cử đi đào tạo trình độ y sĩ để phục vụ cho công cuộc chống Mỹ, cứu chữa thương bệnh binh trong chiến tranh.
Sau ngày hòa bình, ông về quê đảm nhiệm nhiều chức vụ quan trọng trong ngành y tế ở huyện Hiên, nay là huyện Đông Giang và Tây Giang.
Và nhiều năm làm phó chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, rồi trưởng công an xã Sông Côn.
Mặc dù tuổi cao sức yếu, nhưng với lòng yêu người, yêu nghề, hàng ngày ông vẫn khám bệnh miễn phí giúp đỡ bà con đồng bào Cơ Tu. Năm đầu bác về nghỉ hưu là toàn đi làm ruộng làm rẫy, nhưng mà cứ rửa tay rồi đi khám bệnh, sau rồi mở cái phòng mạch để khám và phục vụ cho nhân dân. Từ khi làm ở đây tiêm chích cho các cháu uống thuốc là họ đỡ đi xa hơn. Mình đã nghỉ hưu lương cao, thêm tiền khám nữa.
Về hưu được 24 năm và cũng là chừng ấy thời gian ông khám bệnh miễn phí cho bà con.
Ban đầu, ông chỉ khám bệnh cho bà con trong thôn, nhưng về sau, đồng bào Cơ Tu ở các xã lân cận tìm đến ngày càng đông.
Nhưng ông chỉ khám chữa bệnh như cảm sốt, nhức đầu, còn những ca bệnh nặng và nguy cấp như gãy chân, gãy tay.
Thì ông sơ cứu và yêu cầu người nhà đưa đến bệnh viện điều trị.
Mỗi khi đau ốm, tôi thường xuyên đến đây để khám bệnh.
như trước đây dù tôi đã bị bệnh tôi đã bị bệnh
Đến khám tại các cơ sở y tế khu vực nhưng bệnh tình không thuyên giảm.
Được ông Cao Tin tận tình chăm sóc, bệnh của tôi ngày càng có tiến triển tốt.
Dù đã ngoài 70 tuổi, nhưng khi có người đau ốm là ông đến tận nhà thăm khám.
Mẹ Việt Nam anh hùng Bờ Nơi Thị Giới, 103 tuổi, bị liệt hai chân phải nằm một chỗ mấy năm rồi.
Nhưng mỗi khi nghe tin bà ốm là ông lại đến nhà chăm sóc chữa trị nên gia đình bà Dưới rất cảm kích và quý mến.
Từ khi mà mẹ cai á là bác sĩ.
Tên là tới đây là giúp dòi bấc là chăm sóc đầy đủ.
Tin là trong vừa rồi có nhiều đóng góp cho chính quyền địa phương về xây dựng tình đoàn kết trong cộng đồng của người dân tộc Cơ Tu.
Bác cũng không quan ngại về tuổi già sức yếu này kia, nhưng cũng có những hướng dẫn các bà con về cái thang thuốc truyền thống của người Cơ Tu.
Một điển hình rất là tốt và tiêu biểu của xã Sông Côn nói riêng và của huyện Đông Giang nói chung.
Với tấm lòng tận tụy với người bệnh.
Ông A Tinh Cao Tin đã vinh dự được Bộ trưởng Bộ Y tế tặng kỷ niệm chương vì sức khỏe nhân dân.
Và Ủy ban Dân tộc Trung ương tặng kỷ niệm trương vì sự nghiệp phát triển các dân tộc.
Và đến nay, việc tận tình chữa bệnh giúp người của ông đã trở thành tấm gương sáng cho lớp trẻ và các thầy thuốc học tập noi theo.